Tham gia vào ban lãnh đạo của Grab. Tại thị trường Việt Nam, việc Grab mua lại Uber ở Đông Nam Á không chỉ khiến nhiều tài xế Uber lo lắng.
Mà ngay cả các tài xế của Grab cũng chưa biết sắp tới điều gì sẽ đón đợi họ.
Trong khi đó, trên các diễn đàn, nhiều tài xế Uber đã từng bị Grab khóa tài khoản.
Hoặc từng có phản ứng về mức chiết khấu của hãng trước đó không còn cơ hội quay trở lại.
Thậm chí tình trạng giao bán tài khoản Grab cũng đang diễn ra với giá từ 2 đến 3 triệu đồng.
Điều này cho thấy tâm lý không yên tâm của những tài xế dịch vụ công nghệ khi thương vụ mua bán đình đám này diễn ra.
Trước tình hình đó, đại diện Bộ Giao thông Vận tải khẳng định.
Bộ Giao thông Vận tải sẵn sàng tiếp sức các tài xế trên tinh thần đồng cảm và chia sẻ.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với các bộ ngành theo sát thương vụ này của Grab.
Và không để tình trạng độc quyền kinh doanh vận tải, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Thưa ông, rõ ràng là những gì mà chúng ta đang chứng kiến liên quan đến thương vụ sát nhập lịch sử này.
Thì những lo lắng của các tài xế Uber lẫn Grab.
Là hoàn toàn có cơ sở đúng không ạ?
Rất là đúng.
Bởi vì khi mà hai cái công ty này, hai cái nó kinh doanh cùng một lĩnh vực mà nó sáp nhập với nhau.
Là hết sức bình thường trong cơ chế thị trường thôi.
Thế nhưng mà nó sẽ động đến cái lực lượng lao động của Uber.
Tác động tiếp đến là lực lượng lao động của Grab.
Hai cái doanh nghiệp này, hai cách quản lý nó cũng khác nhau.
Do vậy cái lượng lao động của Uber cũng rất là lo lắng.
Tới đây khi về với Grab ra làm sao?
Và đương nhiên cái lái xe của Grab lại lo lắng rằng bây giờ thêm một cái lực lượng này vào với công ty của mình.
Thì cái vị trí của mình còn hay không còn.
Rất lo lắng.
Chúng tôi đã nhận được những thông tin như vậy.
Một vấn đề mà rất nhiều người đặt ra nữa đó là quyền lợi của người tiêu dùng.
và của cả các tài xế của uber cũng như grab
Sẽ như thế nào sau ngày 8 tháng 4 này, ngày mà chính thức Uber sẽ bị xóa sổ khỏi thị trường Việt Nam ạ?
Người tiêu dùng thì cũng có cái băn khoăn.
Bởi vì lúc thời gian vừa rồi đó thì cái giá cước của hai anh này nó có thể tương đồng nhau.
Nhưng nó không phải là hoàn toàn như nhau.
Thế do vậy là biết đâu giờ về còn mỗi anh này, anh Grab thôi.
Thì anh này nó sẽ chủ động.
Nó độc quyền trong cái việc đưa ra giá.
Nó không bị một cái anh Google này đối trọng nó. Đó.
Và trong khi đó thì cái thị phần của các công ty.
Cũng áp dụng một phần công nghệ của Việt Nam thì chưa được phát triển.
Do vậy cũng rất dễ xảy ra tình trạng.
Là anh Grab này một mình một chợ.
Theo ông thì vị thế độc quyền của gã khổng lồ sẽ che bóng tất cả các loại dịch vụ.
Taxi công nghệ khác là điều có thể xảy ra trong tương lai hay không ạ?
Tôi thì đánh giá là lúc này là khổng lồ Grab đừng che lấp tất cả.
Nhưng tương lai có thể khác.
Bởi vì các doanh nghiệp phần mềm, các doanh nghiệp taxi của Việt Nam.
Cũng không thể ngồi yên trước tình cảnh để mà anh nó khổng lồ này để nó che lấp mình đi.
Việt Nam không chấp nhận.
Các doanh nghiệp Việt Nam không chấp nhận.
Đó thì có thể trước mắt này.
Grab nó là khổng lồ che lấp tất cả.
Nhưng mà dứt khoát trong tương lai, mà có thể tương lai gần thôi.
Anh này không thể nào độc quyền hết được.
Cơ quan nhà nước hiện nay rất cởi mở.
Chứ không có gì mà ngăn cản cả.
Thậm chí còn khuyến khích.
Khuyến khích các doanh nghiệp Việt Nam khẩn trương tích cực.
Nghiên cứu để đưa ra các phần mềm phù hợp.
Để mà nâng cao cái chất lượng phục vụ của các doanh nghiệp vận tải taxi truyền thống lên.
Chứ cơ quan nhà nước có ngăn cản gì đâu.
Vâng, như những gì mà ông vừa chia sẻ thì rõ ràng chúng ta có thể thấy là ở Việt Nam hiện tại.
Đang có rất nhiều các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này.
Cho ra mắt các cái sản phẩm phần mềm gọi xe mới.
Và ngay sau đây, xin mời ông và quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với một clip ngắn ngay sau đây.
Thực tế không phải chờ đến khi ông lớn Uber rút chân khỏi thị trường Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam.
Mà ngay từ trước đó, nhiều phần mềm gọi xe.
Cũng đã ra đời và đến nay đang nở rộ với rất nhiều tính năng ưu việt, hướng đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Theo ông Nguyễn Trường Giang, Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành Skysoft.
Nhà sáng lập Celo, một ứng dụng gọi xe mới tại thị trường Việt Nam không lâu sau thông tin Uber sáp nhập về Grab.
Đây là một thời điểm rất tốt để các ứng dụng Việt có thể nhảy vào và phát triển trong lĩnh vực này.
Grab hiện đang độc quyền nhưng không phải là mãi mãi.
Nếu các ứng dụng Việt mạnh dần lên thì thị trường sẽ chia sẻ dần ra.
Và Grab sẽ không còn độc quyền nữa.
Một trong những ứng dụng mới nổi khác là Vivu.
Chỉ một ngày sau Uber rút lui chính thức được công bố.
Số lượt tải ứng dụng Vivu đã tăng vọt, đạt 200 lượt, gấp đôi mức đỉnh của thời kỳ trước đó.
Điểm nổi bật của ứng dụng nữa là cho phép người dùng mặc cả với lái xe với giá tối thiểu Vivu đưa ra.
Để có thể nhanh chóng hoàn thành chuyến đi.
Chức năng này cả Uber và Grab đều không có.
Giá cước của Vato ở mức 8.500 đồng mỗi km, tương tự GrabCar, nhưng phần chiết.
Khấu là 20%, thấp hơn 25% của Grab hiện tại.
Tuy nhiên, với ứng dụng nào thì cơ quan quản lý nhà nước cũng phải định danh được loại hình taxi này.
Một cách chính xác để từ đó đưa ra được cách thức quản lý phù hợp.
Theo quan điểm của ông thì đây có phải là thời điểm tốt để các ứng dụng trong nước phát triển tốt hay là không ạ?
Đây là cái thời điểm hết sức cần thiết và thúc bách các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhanh chóng cho ra đời những phần mềm để điều xe phục vụ cho khách hàng tốt hơn.
Bởi vì nếu chậm thì anh sẽ thua rất nghiêm trọng đối với Grab này.
Bởi vì ta cứ tạm gọi là anh Grab nó đương độc quyền đấy.
Mà nếu ta không nhanh chóng cho ra đời nhiều doanh nghiệp Việt Nam ứng dụng những phần mềm gọi xe khác nhau.
Thì thực sự là đáng tiếc.
Vậy thì đây là cái thời điểm rất thích hợp.
Nhưng mà cũng là một cái thời điểm buộc các doanh nghiệp phải tích cực đổi mới.
Không còn con đường nào lựa chọn khác để mà phát triển lên.
Cuộc đổi mới sống còn đấy, chứ không phải là chuyện là cứ từ từ đâu.
Bởi vì chính sách nhà nước cũng rất rõ ràng.
Hết sức cởi mở với.
Những cái doanh nghiệp có những cái áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 vào để phát triển đất nước rất cởi mở.
Mà ta lại vẫn cứ trì trệ thì không được.
Thực ra thì các doanh nghiệp Việt Nam như là ở ngoài Bắc này có Thành Công.
trong thành phố hồ chí minh có viettel sun và mai linh
Nhưng chúng tôi đánh giá những phần mềm này còn tương đối đơn giản.
Chưa đủ tầm.
Thành thử là anh vẫn cứ bị lọt thỏm vào cái phần mềm của Uber, Grab.
Và cái nữa là ta chưa liên kết được với nhau.
Cứ manh mún, ông nào lo ông đó thôi.
Chứ không tập hợp lại để mở rộng được diện ra.
Đấy. Cái anh Grab Uber trong vòng có 2 năm trời nó phát triển lên hàng 2 vạn ô tô luôn.
Vạn ô tô luôn cho hai thành phố.
Nhưng mà mấy ông Việt Nam này thì vẫn cứ loay hoay ở trong một doanh nghiệp thôi.
Thì đấy, cái đó là cái tới đây ta phải khắc phục.
Chúng tôi cũng đã khuyến cáo các doanh nghiệp vận tải taxi truyền thống Việt Nam.
Và khuyến cáo các hiệp hội taxi của hai thành phố nhanh chóng nghiên cứu.
Đưa ra cái phần mềm chung cho các doanh nghiệp taxi trên hai thành phố lớn này.
Và nếu nâng được tầm toàn quốc càng tốt.
Thì ta mới mạnh được.
Chứ nếu ta cứ nhỏ nhỏ từng doanh nghiệp một không này thì thực sự là cái lan tỏa không có.
Thưa ông, mới đây thì Indonesia và Singapore đều đã có động thái sau thương vụ sát nhập của Uber và Grab để điều tra về luật cạnh tranh.
Theo ông thì ở Việt Nam chúng ta có nên là quốc gia tiếp theo làm việc này hay không ạ?
Thì đối với Việt Nam thì ta cũng nên cứ bình tĩnh.
Cái quan trọng nhất là ta phải xem.

Khi sáp nhập này, ta phải bảo đảm được cái an sinh xã hội.
Đặc biệt là đối với người lao động.
Không được để cho người lao động thất nghiệp do cái thương vụ mua bán này.
Sau đó tiếp tục ta kiểm soát xem tất cả những cái tồn tại của Uber được chuyển sang Grab này, Grab phải tiếp nhận để tiếp tục giải quyết.
Ta sợ rằng nó độc quyền.
Thì ta cũng nên tham khảo những cái hai cái nước vừa rồi họ làm xem có vấn đề gì không.
Chứ đừng có vội vàng quá.
Hàng hóa thì tôi sợ là cũng tự nhiên cái vấn đề nó rất rất bình thường trong thị trường thôi.
Mà bây giờ ta làm dùm beng lên thì sợ rằng nó cũng không tốt cho cái phát triển kinh tế của đất nước.
Chúng ta đã bàn về cách thức của các doanh nghiệp.
Kinh doanh trong lĩnh vực phần mềm gọi xe.
Vậy ở góc độ quản lý nhà nước thì theo quan điểm của ông, chúng ta cần làm như thế nào để có thể điều hòa và quản lý tốt thị trường trong tình hình hiện nay ạ?
Nhiều cuộc hội thảo, chúng tôi cũng đã kiến nghị với cơ quan quản lý nhà nước là phải định danh cho đúng và định dạng cho đúng.
Rất dễ nhận dạng đối với cái loại hình.
Taxi công nghệ áp dụng cái phần mềm để điều xe.
Cái đó là hết sức cần thiết để tạo một cái mặt bằng kinh doanh công bằng với tất cả những cái loại phương tiện, loại hình mà tham gia kinh doanh vận tải taxi.
Cái đó là hàng đầu.
Sau đó thì ta khuyến khích rất nhiều, càng nhiều càng tốt các doanh nghiệp mạnh dạn áp dụng.
Cái công nghệ phần mềm để điều động điều xe.
Thì lúc đó ta sẽ hòa được cái mạng lưới vận tải taxi này.
Nó hết sức bình đẳng.
Nó không bị phân biệt ông truyền thống, ông công nghệ.
Và cái cuộc cạnh tranh này nó hết sức lành mạnh.
Và lúc đó doanh nghiệp nào không áp dụng được tiến bộ khoa học kỹ thuật vào để chiếm lĩnh được thị trường.
Vào để quản trị doanh nghiệp tốt hơn, để giảm được cái giá thành, giảm được giá cước.
Nâng cao chất lượng phục vụ được tốt thì sẽ tồn tại và phát triển.
Còn những ông nào trì trệ, kém cỏi, chất lượng phục vụ kém thì khắc thị trường người ta đào thải thôi.
Vâng, rõ ràng là qua những gì mà ông vừa chia sẻ thì bên cạnh việc chúng ta tạo điều kiện cho các doanh nghiệp ở nước ngoài phát triển tại thị trường Việt Nam.
Thì chúng ta cũng cần có những giải pháp để hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong nước có thể phát triển ở cái thị trường đầy tiềm năng này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, với thương vụ mua bán này, ứng dụng gọi xe của Uber chính thức biến mất khỏi thị trường của Việt Nam.
Chiến lược kinh doanh của gã khổng lồ Grab khi tiếp nhận số lượng lớn taxi Uber đang là vấn đề được đông đảo khách hàng quan tâm.
Tuy nhiên, đã đến lúc các cơ quan quản lý cũng cần có hành động trong phạm vi chức năng nhiệm vụ của mình.
Để điều tiết thị trường, bảo đảm tốt nhất quyền lợi của người dân cũng như là doanh nghiệp trong nước.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại.